Thông tin cập nhật về thảm kịch động đất kinh hoàng tại vùng núi Atlas của Maroc.
Nhà chức trách nước này xác nhận khoảng hơn 2.800 người đã thiệt mạng và hơn 2.500 người khác bị thương.
Hiện lực lượng cứu hộ sở tại cùng các đội cứu hộ nước ngoài đang chạy đua với thời gian.
Để tìm kiếm những người còn sống sót dưới đống đổ nát.
Tại một số khu vực như Talasniakov và Amismit, các đội cứu hộ của Tây Ban Nha.
Gồm lính cứu hỏa, bác sĩ và kỹ thuật viên đang phối hợp với lực lượng địa phương chuẩn bị tiến hành đào bới.
Trong khi đó, Anh đang cử đến Maroc đội tìm kiếm cứu nạn bao gồm 60 người.
Cùng một đội đánh giá y tế, chó cứu hộ và các trang thiết bị chuyên dụng.
Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế cho hay.
Tình hình tại các khu vực xa xôi hiểm trở đang đặt ra thách thức lớn đối với các nỗ lực tìm kiếm cứu nạn.
Ưu tiên hiện nay sẽ là đưa máy móc hạng nặng tới những khu vực này.